một nghề thủ công văn hóa truyền thống của nhật bản

Cho người dân thành phố Hồ Chí Minh thông qua nghệ thuật hoa vải Tsumami, một nghề thủ công văn hóa truyền thống của Nhật Bản. Qua đó sẽ thắt chặt hơn mối quan hệ tình đoàn kết hữu nghị giữa dân tộc Việt Nam và Nhật Bản. Ngày 11 tháng 3, Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam, Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm.
Liên hiệp các hội văn hóa tỉnh Thừa Thiên Huế và Họ Đặng Việt Nam.
Phối hợp tổ chức hội thảo khoa học về danh nhân Đặng Huy Trứ, người khai lập ngành nhiếp ảnh Việt Nam.
Danh nhân văn hóa Đặng Huy Trứ, một quan lại triều Nguyễn, người làng Thanh Lương.
Thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế đã đưa kỹ thuật nhiếp ảnh từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Bằng việc mở hiệu ảnh Cảm Hiếu Đường tại Hà Nội năm một nghìn tám trăm.
Đây được xem là dấu mốc quan trọng có ý nghĩa lịch sử đối với nghề ảnh Việt Nam.
Đồng thời khẳng định Đặng Huy Trứ là người Việt Nam đầu tiên đưa nhiếp ảnh vào Việt Nam.
Làm nền tảng cho sự phát triển mạnh mẽ của chuyên ngành nhiếp ảnh sau này.
Trong khuôn khổ hội thảo, ban tổ chức cho trưng bày triển lãm giới thiệu một số tác phẩm nhiếp ảnh xuất sắc.
Của các nghệ sĩ nhiếp ảnh trong khu vực Huế, Đà Nẵng, Hội An, Quảng Trị và Quảng Bình.
Cùng ngày tại thành phố Bắc Ninh, liên ngành Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, báo Bắc Ninh.
Tỉnh đoàn, Sở Giáo dục và Đào tạo, Công an tỉnh phối hợp với Ủy ban Olympic Việt Nam.
Tổ chức ngày chạy Olympic Bắc Ninh hưởng ứng ASEAN 18 và giải chạy Nagakawa.
Khỏe để lập nghiệp và giữ nước, Cúp báo Bắc Ninh lần thứ 22 năm 2018.
Theo ban tổ chức.
Ngày chạy hưởng ứng thu hút hơn 3.000 người tham gia đến từ các đơn vị, ngành, mọi lứa tuổi.
Bên cạnh hoạt động chạy hưởng ứng, chương trình còn được diễn ra với nhiều hoạt động sôi nổi.
Thu hút đông đảo người dân và học sinh trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh tham gia.
Mới đây tại trung tâm triển lãm 29 Hàng Bài Hà Nội đã khai mạc triển lãm mỹ thuật.
Triển lãm trưng bày 100 tác phẩm của các họa sĩ không chuyên đến từ nhiều ngành nghề khác nhau.
Những bức tranh được vẽ từ nhiều chất liệu như màu bột, chì than, màu nước, sơn dầu.
Mang đến cho công chúng một cái nhìn mới lạ về bộ môn nghệ thuật này.
Không chỉ được thẩm định chuyên môn một cách kỹ lưỡng.
Chúng còn thay tác giả kể một câu chuyện ý nghĩa, chạm tới trái tim người xem.
Các hoạt động nghệ thuật bên lề như workshop, trải nghiệm mỹ thuật.
Các buổi trò chuyện cũng sẽ được tổ chức trong khuôn khổ thời gian diễn ra triển lãm.
Từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 3.
Nơi tôn vinh những tác phẩm mỹ thuật đại chúng và giúp xóa nhòa khoảng cách giữa nghệ thuật và công chúng.
Với niềm đam mê tích cực tìm tòi học hỏi, nghiên cứu khoa học công nghệ.
Thời gian qua, tuổi trẻ quân khu 4 đã có nhiều sáng kiến cải tiến kỹ thuật.
Mô hình học cụ tham gia giải thưởng Nguyễn Viết Xuân quân khu 4 và giải thưởng tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội.
Những sản phẩm từ bàn tay khối óc đầy nhiệt huyết của người chiến sĩ đã tiết kiệm chi phí, thời gian.
Góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ của mỗi cơ quan đơn vị trong toàn quân.
Nhằm đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ được giao năm 2018 và các năm tiếp theo.
Đây là sáng kiến thiết bị giá bia ẩn hiện đa năng của Đại úy Nguyễn Quốc Thiệu, tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 4.
Trung đoàn 335, Sư đoàn 324.
Với nguồn điện một chiều chạy bằng motor để di chuyển bia bắn.
Có thể điều khiển bia từ xa hoặc dùng dây kéo phục vụ trong huấn luyện, kiểm tra bắn súng.
Sáng kiến này có giá thành rẻ, gọn nhẹ, tiết kiệm thời gian và vật chất phục vụ, đảm bảo an toàn trong thực hiện các bài bắn.
Trong công tác huấn luyện, bản thân rất trăn trở, tìm tòi các sáng kiến để góp phần nâng cao chất lượng huấn luyện.
Cũng như kết quả kiểm tra của đơn vị.
Từ năm 2012.
đến năm hai nghìn mười bảy
Bản thân đã có nhiều sáng kiến tham gia các giải thưởng, các cuộc thi.
Trong đó có 5 năm liền đạt giải thưởng Nguyễn Viết Xuân.
Đặc biệt năm 2017.
Bản thân đã nhận được giải ba tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội.
Đây là nguồn động lực cho bản thân tiếp tục tìm tòi các nghiên cứu, sáng kiến để góp phần vào công tác huấn luyện và sẵn sàng chiến đấu của đơn vị.
Năm năm qua.
Hoạt động giải thưởng Nguyễn Viết Xuân quân khu và tham gia giải thưởng tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội.
Của tuổi trẻ quân khu 4.
Luôn nhận được sự quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo sâu sát của cấp ủy.
Chỉ huy các cơ quan đơn vị.
Sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các cơ quan chức năng.
Hoạt động giải thưởng Nguyễn Xuân.
Ngày càng lan tỏa.
Trong toàn bộ lực lượng vũ trang quân khu.
Cùng với phong trào thi đua.
Hướng dẫn các hoạt động.
Trên tất cả các mặt.
Cần phải có cơ chế chính sách phù hợp.
Ưu tiên trong cái việc.
Đề bạt, bổ nhiệm.
Và cần có.
Đầu tư kinh phí thích đáng.
Để đưa những cái giá trị sáng kiến.
Ứng dụng vào thực tiễn.
Để ngày càng đạt hiệu quả cao hơn.
Toàn quân khu chỉ có 84 công trình sáng kiến.
Của 15 đơn vị.
thì đến năm hai nghìn mười bảy
Đã tăng lên 114 công trình sáng kiến.
Của 19 đơn vị tham gia.
Điều đó khẳng định sức sống.
Và sự lan tỏa của phong trào.
Tham gia giải thưởng Nguyễn Viết Xuân.
Chúng tôi đã làm tốt công tác giáo dục.
Động viên cán bộ nhân viên kỹ thuật.
Để mọi người nêu cao trách nhiệm.
Dám nghĩ, dám làm.
Chính vì vậy.
Hàng năm đã có từ 20 đến 25 đề tài sáng kiến.
Được đưa vào ứng dụng.
Từ năm 2013 cho đến nay.
Có 38 sáng kiến tham gia giải thưởng Nguyễn Viết Xuân.
Trong đó 25 sáng kiến đạt giải.
Kết quả đó.
Đã góp phần giải quyết được khâu yếu.
Trong công tác kỹ thuật.
Nâng cao chất lượng sửa chữa.
Rút ngắn thời gian.
Tiết kiệm ngân sách cho đơn vị.
Lòng nhiệt huyết.
Sức sáng tạo của tuổi trẻ.
Đã được nhân lên.
Khi họ luôn nhận được sự quan tâm, động viên.
Tạo điều kiện kịp thời của lãnh đạo.
Chỉ huy các cấp.
Kết quả đó đã động viên.
Khích lệ niềm đam mê sáng tạo.
Giúp cán bộ đoàn viên thanh niên.
Trong lực lượng vũ trang quân khu 4.
Hình thành tư duy khoa học.
Góp phần xây dựng lực lượng vũ trang quân khu 4 phát triển.
Xứng đáng với truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Trên quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Thời điểm miền Bắc bước vào giai đoạn.
Chuyển mùa như hiện nay.
Cũng là lúc nhiều dịch bệnh có.
Bùng phát lây lan trên diện rộng.
Năm 2017, Việt Nam không ghi nhận.
Bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Và mới nổi xâm nhập.
Nhưng các dịch bệnh lưu hành lâu nay.
Như sốt xuất huyết, sởi, ho gà, thủy đậu, cúm mùa.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Và trong thời điểm thời tiết như hiện nay.
Nếu không có biện pháp phòng tránh tích cực.
Thì nguy cơ bùng phát của nhiều dịch bệnh là rất cao.
Nhập viện trong tình trạng sốt cao, khó thở.
Thế nhưng qua 16 ngày điều trị.
Sức khỏe của em bé 7 tháng tuổi này.
Không có chuyển biến tích cực.
Mắc thêm bệnh tiêu chảy cấp.
Chỉ khi đến khám tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Bé mới được phát hiện là mắc viêm phổi nặng.
Cháu thì cháu bị.
Viêm tiểu phế quản.
Thì cho đi.
Bệnh viện Việt Trì.
Khám chữa thì chữa ở đấy.
Thì bị viêm phổi và bị.
Virus Rota.
Rồi bị sốt, bị viêm họng.
Chữa ở Việt Trì là 16 ngày không khỏi.
Thì hôm nay các bác sĩ ở trên Việt Trì là chuyển cháu.
Xuống về dưới này.
Còn theo thống kê của Bệnh viện Nhi Trung ương.
Trung bình mỗi ngày có gần 2.000 trẻ em.
Tới khám, điều trị.
Tuy chưa tăng đột biến, song nếu chỉ.
Tính riêng những trẻ nhỏ mắc các bệnh liên quan.
Đến thời tiết như viêm đường hô hấp.
Viêm phế quản, viêm phổi.
Thì lượng bệnh nhi khám có xu hướng tăng nhanh.
Các bác sĩ cho biết.
Ngoài cúm hay viêm phổi, còn có tới
Loại bệnh khác trẻ dễ mắc.
Trong thời điểm thời tiết như hiện nay.
Cái mặt bệnh.
Cũng gặp chủ yếu là những cái bệnh lý.
Ở đường hô hấp.
Đến đông hơn và.
Hiện nay thì đang có cái.
Cảm cúm, cúm mùa.
Cũng.
Đến trẻ đến nhiều.
Bệnh viện đến vì những bệnh lý về cảm cúm mùa lạnh.
Ngoài các bệnh liên quan đến.
Đường hô hấp thì đau mắt đỏ.
Cũng đang là dịch bệnh có nguy cơ bùng phát.
Theo các bác sĩ, thời tiết trong.
Mùa đông xuân thường ẩm, ít ánh sáng.
Tạo điều kiện cho virus.
Adeno gây bệnh đau mắt đỏ phát triển.
Và lây lan nhanh.
Xuân là mùa có các cái bệnh dị ứng.
Nhiều. Thì chúng tôi hay gặp các cháu.
Bắt đầu khởi phát của các bệnh chóng mặt mùa xuân.
Dị ứng mùa.
Trên những cái bệnh nhân mà có cái tạng dị ứng.
Họ có thể kèm cái viêm mũi dị ứng.
Viêm da cơ địa.
Hen suyễn hoặc là cái.
Viêm da thần kinh thì họ có thể bị kèm.
Gây ngứa mắt, đỏ mắt.
Hiện đang là thời điểm.
Giao mùa, thời tiết lạnh ẩm.
Đây cũng là mùa tập trung đông người tại.
Lễ hội, cầu buôn bán, vận chuyển.
Và tiêu thụ gia cầm cao.
Đang là những yếu tố tăng nguy cơ lây lan.
Bùng phát các bệnh truyền nhiễm.
Như cúm da cầm, ho gà.
Bạch hầu, sởi, rubella.
Tiêu chảy. Cùng với đó.
Các bệnh nguy hiểm và mới nổi như cúm.
Ah7N9, sốt vàng, dịch hạch.
Luôn có nguy cơ cao xâm nhập.
Vào Việt Nam.
Nồm ẩm, độ ẩm.
Rất là cao, có hôm thì lên đến.
Thứ hai nữa là.
Nó thay đổi cái nhiệt độ lạnh.
Và nóng đan xen nhau.
Và chính vì vậy nên thời điểm này là.
Dễ bùng phát những cái dịch bệnh.
Lây qua đường hô hấp và đường tiêu hóa.
Điển hình ví dụ như.
Thủy đậu, quai bị, vân vân.
Thứ hai là bệnh.
Đường tiêu hóa bởi vì là.
Vừa qua cái đợt nghỉ Tết thì.
Cái việc mà ăn uống.
Mùa lễ hội.
Cũng là cái cơ hội.
Cũng là nguy cơ để mà.
Dịch bệnh đường tiêu hóa có thể phát triển.
Nguy cơ là thế, nhưng đối với.
Nhiều người dân còn thờ ơ với dịch.
Hiện nay, tỷ lệ tiêm chủng chưa đạt 95.

Vẫn còn 5.000 trẻ em không được tiêm phòng.
Nhiều năm trôi qua, nếu số này.
Tích lũy đủ lớn và có mầm bệnh.
Thì nguy cơ bùng phát dịch sẽ.
Rất khó lường.
Để kịp thời phục vụ.
Công tác phòng chống hạn.
Mặn xâm nhập cho đất sản xuất.
Nông nghiệp và bảo đảm nguồn nước sinh hoạt.
Cho nông dân. Tỉnh Hậu Giang đã có.
Nhiều kế hoạch phòng chống hạn mặn.
Để giúp người dân có thể yên tâm sản xuất.
Đây là hệ thống đo độ mặn từ xa của trạm.
Thủy lợi thành phố Vị Thanh mới được.
Đặt thí điểm tại Kinh Lầu thuộc.
Xã Hòa Tiến, thành phố Vị Thanh.
Điểm mà mặn có thể xâm nhập đầu tiên.
Từ sông Cái Lớn vào hệ thống.
kênh nội đồng. Hệ thống đo độ mặn.
Có thể đo độ mặn mọi lúc, mọi nơi.
Thông qua máy tính hoặc điện thoại. Nó gồm cái hệ thống đo mặn và kết nối với cái camera, thì trên cơ sở đó nó sẽ dữ liệu đo quan trắc mặn nó đưa về cái hệ thống máy tính, rồi sau đó thì máy tính nó xử lý bằng cách là từ một cái điểm, rồi sau đó thì nó nội suy ra các điểm khác. Rồi trên đó thì trạm thủy lợi cũng đã khoanh những cái vùng diện tích.
Từ đó nó sẽ cảnh báo những vùng nào bị nhiễm mặn, rồi từ đó nó cũng.
Đưa ra là nên là.
Cảnh báo và đóng những cái cống nào.
Phù hợp với từng cái.
Thời điểm mà mặn xâm nhập.
Của địa phương.
Từ đầu năm 2018 đến nay.
Độ mặn cao nhất tại các vùng chịu ảnh hưởng.
Của tỉnh Hậu Giang đo được.
Là 0,7 phần nghìn. Hiện tại.
Giao động từ 0,3 đến 0,4 phần nghìn.
Mặc dù độ mặn đo được.
Từ đầu năm đến nay ở huyện Long Mỹ.
Và thành phố Vị Thanh thấp hơn.
Với cùng thời điểm năm hai nghìn.
và năm hai nghìn mười sáu
Nhưng các cơ quan chức năng.
Chính quyền địa phương tỉnh Hậu Giang.
Cũng đang chủ động thực hiện các giải pháp.
Phòng chống hạn hán, xâm nhập mặn.
Thường xuyên theo dõi.
Diễn biến tình hình xâm nhập.
Mặn trên địa bàn mình, đồng thời cập nhật.
Những dự báo, dự thính.
Của các cơ quan chuyên môn cấp trên.
Rồi chỉ đạo bộ phận chuyên môn.
Rà soát hệ thống đê, cống ngăn mặn.
Kịp thời dẫn.
Hành cái hệ thống cống ngăn mặn trên địa bàn mình.
Chủ động ngăn mặn vào địa bàn mình.
Rồi chỉ đạo.
Các báo đài ở huyện.
Cũng như là tới xã phường.
Tăng cường cái thời gian phát sóng về.
Tình hình diễn biến xâm nhập mặn.
Cũng như là khuyến cáo người dân.
Có cái động tác là.
Nạo vét kênh mương để trữ nước ngọt.
Cũng như là chuẩn bị các dụng cụ.
Để trữ nước ngọt để làm sao đảm bảo.
Phục vụ cho công tác hạn mặn.
Cũng như là sinh hoạt của người dân.
Trong thời gian tới.
Hiện tỉnh Hậu Giang cũng đã đề nghị các địa phương.
Tập trung chủ động các giải pháp.
Trong phòng chống hạn hán và xâm nhập mặn.
Theo kế hoạch, trong đó đẩy mạnh kiểm tra.
Rà soát hệ thống đê bao, cống.
Đập ngăn mặn để khi có độ mặn ở mức một.
Phần nghìn thì tiến hành.
Đóng tất cả các dòng kênh ra vào nội đồng.
Tăng cường công tác tuyên truyền vận động.
Người dân sử dụng các dụng cụ.
Tích trữ nước ngọt nhằm bảo đảm đủ.
Nước sinh hoạt và phục vụ sản xuất.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Ứng dụng công nghệ sinh học trong phát triển chăn nuôi.
Tăng cường quản lý sản xuất kinh doanh.
Giống cây trồng lâm nghiệp.
Ngày càng trở nên quan trọng trong việc phát triển.
Nông nghiệp ở các nước đang phát triển.
Trong đó có Việt Nam. Tuy nhiên, thời gian gần đây.
Đàn gia súc của chúng ta có chiều hướng.
Giảm cả về số lượng và chất lượng.
Do nhu cầu khai thác tiềm năng sức kéo.
Đã không còn cần thiết bởi sự.
Thay thế của hàng loạt các loại máy.
Nông nghiệp hiện đại với năng suất cao.
Để duy trì và phát triển các giống gen quý.
Việc ứng dụng công nghệ sinh học.
Trong chăn nuôi đã và đang được triển khai mạnh mẽ.
Nằm ven bờ sông Công.
Tỉnh Thái Nguyên, Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển.
Chăn nuôi miền núi có diện tích rộng 70 ha.
Trong đó có 30 hectare đồng cỏ.
Đây là nơi nuôi dưỡng số lượng đàn ngựa.
Trâu giống lớn nhất miền Bắc hiện nay.
Trung tâm cũng là nơi duy nhất tại Việt Nam.
Thực hiện việc nghiên cứu chọn lọc, nhân giống.
Lai tạo, giữ giống gốc và bảo tồn.
Nguồn gen các loại giống đại gia súc, gia cầm.
Ở khu vực các tỉnh Trung Du, miền núi phía Bắc. Là cái giống ngựa bạch thì chúng tôi chọn lọc nhân thuần để nuôi lưu giữ lại cái dòng gen rất là quý hiếm mà cả nước chúng ta hiện nay chỉ còn trên dưới.
Song song với việc nghiên cứu lai tạo.
Bảo tồn các giống ngựa quý, trung tâm còn có.
Trại nghiên cứu châu giống hạt nhân và.
Hiện cũng đang duy trì tới 60 con trâu giống.
Murrah có nguồn gốc Ấn Độ và trâu Việt Nam.
Để nhân thuần, sản xuất tinh cọng dạ.
Phục vụ việc lai tạo với trâu nội.
Tôi đã.
Nghiên cứu sản xuất cái tinh châu.
Mà trước đến nay chúng ta chưa làm được.
Và đào tạo.
Cán bộ thụ tinh nhân tạo ở các địa phương.
Và sử dụng.
Tinh đã được sản xuất tại đây.
Gồm có Tinh Châu Nội và Tinh Châu Mura.
Phối tạo với giống trâu của địa phương.
Và con lai ra đời là con trâu lai F1.
Đã nâng cao cái năng suất.
Về khối lượng từ.
Đến 25%.
Việc nghiên cứu và ứng dụng thụ tinh nhân tạo cho trâu.
Đã mở ra hướng đi chiến lược.
Trong việc cải thiện chất lượng đàn trâu Việt Nam.
Và thu hút đông đảo bà con ở các tỉnh tham gia chăn nuôi đàn trâu lai.
Góp phần xóa đói giảm nghèo.
Phát triển kinh tế địa phương.
Chăn nuôi trâu bò.
Thì tôi thấy là cái hiệu quả cái chăn nuôi nó chăn nuôi trâu.
Vẫn có giá trị cao hơn là.
Trồng lúa, chăn trâu lai.
Nó đẻ hơi thưa một chút.
Nhưng mà hiệu quả kinh tế.
Cao hơn với lại trâu thường.
Từ khi mà nuôi trâu lai thì.
Gia đình nhà tôi thì.
Kinh tế cũng có khấm khá lên một ít.
Về kinh tế thì.
Tivi, tủ lạnh.
Về cái chăn nuôi trâu lai hết.
Hướng tới sự phát triển trong tương lai.
Lãnh đạo trung tâm cho biết sẽ phấn đấu thực hiện.
Đề án tái cơ cấu ngành chăn nuôi.
Để trở thành viện nghiên cứu chăn nuôi miền núi phía Bắc.
Nhằm nghiên cứu, chuyển giao trọng tâm các giống vật nuôi.
Đặc thù trên địa bàn.
Với định hướng kết hợp giữa nghiên cứu và chuyển giao.
Và khu du lịch sinh thái động vật nông nghiệp.
Để chuẩn bị cho kế hoạch trồng rừng năm hai nghìn.
Đạt hiệu quả cao, các cơ quan quản lý.
Giống cây lâm nghiệp tỉnh Thái Nguyên.
Luôn chú trọng công tác tăng cường kiểm tra.
Giám sát đối với các tổ chức cá nhân.
Sản xuất kinh doanh giống cây trồng lâm nghiệp.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến.
Nguồn gốc, chất lượng các lô cây giống.
Đưa vào trồng.
Là cơ sở sản xuất và cung ứng.
Giống cây trồng lâm nghiệp. Mặc dù.
Mới đi vào sản xuất được năm thứ hai.
Cơ sở của gia đình ông Ma Văn Ngợi.
Xóm Tiến Thành, xã Hợp Thành.
Huyện Phú Lương đã chấp hành tốt.
Những quy định của pháp luật trong sản xuất.
Kinh doanh giống cây lâm nghiệp.
Tất cả các túi bầu, hạt giống.
Mô, hom đưa vào sản xuất.
Đều được nhập từ những cơ sở uy tín.
Điều này đã giúp cho lực lượng.
Chức năng quản lý, giám sát.
Và cấp giấy chứng nhận nguồn gốc cây giống.
Vụ trước thì tôi tự làm.
Sau thì các đồng chí ở ngoài.
Chi cục về thì hướng dẫn.
Cách làm rồi là thủ tục.
Gia đình tôi cũng lo đủ đầy đủ rồi.
Sau khi các cán bộ trên.
Xuống chỉ đạo kỹ thuật.
Tôi cũng làm tăng thêm.
Những cái phần kỹ thuật chăm bón nó dễ dàng hơn.
Cây cối phát triển tốt hơn.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Có trên 160 tổ chức cá nhân.
Kinh doanh sản xuất trong lĩnh vực.
Ươm trồng cây giống.
Cùng với việc kiểm tra giám sát.
Cơ quan chuyên môn tiến hành rà soát.
Cập nhật thường xuyên các cơ sở sản xuất kinh.
Cây lâm nghiệp để thuận lợi trong công tác quản lý.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho các chủ vườn ươm.
Để họ thực hiện đúng quy chế quản lý.
Chất lượng giống cây lâm nghiệp.
Theo quy định của pháp luật.
Hạt kiểm lâm đã chỉ đạo kiểm lâm viên địa bàn.
Thường xuyên kiểm tra.
Các cơ sở gieo bơm cây giống.
Trên địa bàn.
Về thủ tục.
Giấy phép kinh doanh.
Thứ hai là cái nguồn giống đưa vào, nguồn hạt giống.
Để sản xuất.
Kinh doanh giống cây trồng nông nghiệp.
Cái thứ ba là việc thực hiện.
Các quy trình gieo ươm.
Đảm bảo cho nó đúng.
Để có sản xuất ra.
Những cái giống cây trồng.
Đảm bảo chất lượng.
Hiện nay thì.
Thời vụ trồng rừng.
Do vậy thì cái công tác chuẩn bị cây giống rất là quan trọng.
Chúng tôi xác định là năm nay sẽ.
Đủ số cây giống.
Đảm bảo chất lượng.
để trồng rừng năm hai nghìn mười tám
Chủ yếu là các loại cây keo.
Nhập nội nhập ngoại, cây mỡ.
Cây sấu, cây trám và một số cây khác.
Phục vụ cho trồng rừng sản xuất.
Và trồng rừng phòng hộ đặc dụng trên địa bàn.
theo kế hoạch năm hai nghìn mười tám
Toàn tỉnh phấn đấu trồng trên 3.000 ha rừng.
Từ nhiều năm nay.
Việc lựa chọn cây giống.
Bảo đảm cây phát triển tốt.
Được các địa phương trong tỉnh đặc biệt quan tâm.
Từ các cấp chính quyền, ngành chức năng.
Luôn chú trọng trong công tác quản lý.
Sống cây trồng lâm nghiệp.
Đồng thời tích cực tuyên truyền.
Để người dân lựa chọn cây giống lâm nghiệp.
Đã qua kiểm định, kiểm nghiệm.
Hoặc có giấy chứng nhận bảo đảm chất lượng.
Đạt tiêu chuẩn kỹ thuật mới đưa vào trồng rừng.
Trong phần tin quốc tế.
Nhật Bản tài trợ IAEA.
Thanh sát cơ sở hạt nhân Triều Tiên.
Chủ tịch Quốc hội Ecuador bị bãi nhiệm.
Chính phủ Nhật Bản vừa thông báo.
Tokyo sẽ đề xuất chi khoảng
8 triệu đô la Mỹ.
Nhằm giúp Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế.
IAEA thanh sát các cơ sở hạt nhân.
Của Triều Tiên nếu được Bình Nhưỡng chấp nhận.
Đề nghị này nằm trong nỗ lực của Nhật Bản.
Nhằm thúc đẩy Triều Tiên hành động.
Để từ bỏ chương trình phát triển vũ khí hạt nhân.
Dẫn nguồn tin chính phủ, hãng tin Kyodo cho biết.
Nhật Bản sẽ thanh toán phần lớn.
Các khoản chi ban đầu được cho là cần thiết.
Để tài trợ hoạt động thanh sát tổ hợp hạt nhân.
Yongbyon của Triều Tiên.
Gồm một nhà máy làm dầu urani.
Một lò phản ứng và cơ sở tái xử lý.
Các thanh nhiên liệu đã qua sử dụng.
Tokyo cũng đang xem xét tăng thêm ngân sách.
Nếu chi phí gia tăng, chẳng hạn như.
Do phát hiện cơ sở mới.
Đề xuất của Nhật Bản được đưa ra 2 ngày.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump đồng ý gặp riêng.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vào tháng 5.
Tin tưởng cuộc gặp sẽ đem lại thành công lớn.
Bình Nhưỡng đã tuyên bố sẵn sàng thảo luận.
Vấn đề hạt nhân với Washington.
Đồng thời tuyên bố sẽ không phóng thử tên lửa.
Khi hai bên chuẩn bị cho cuộc gặp lịch sử này.
Giới phân tích đã đánh giá.
Đây là những động thái bước ngoặt.
Và được kỳ vọng mở ra cơ hội tạo bước đột phá.
Trong vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Với tỷ lệ 103 trên 106 phiếu thuận.
Quốc hội Ecuador đã bỏ phiếu thông qua.
Việc phế truất chủ tịch cơ quan lập pháp này.
Do cáo buộc ông đã có cuộc điện đàm.
Gây tranh cãi với một nhân vật đang bị truy nã.
Vì tham nhũng và hối lộ.
Chủ tịch Quốc hội Ecuador ông José Serrano.
Đã bị ghi âm một cuộc nói chuyện điện thoại.
Với cựu thanh tra nhà nước Carlos Polit.
Người bị cáo buộc nhận hối lộ.
Từ tập đoàn xây dựng Brazil Odebrecht.
Và hiện đang trốn tại nước ngoài.
Trong đó, ông Serrano đã chấp nhận.
Sẽ cách chức Tổng trưởng lý Carlos Baca.
Người hiện đang phụ trách.
Việc điều tra vụ Odebrecht.
Cùng vụ tham nhũng.
Trong nội bộ tập đoàn dầu khí quốc gia. Cuộc nói chuyện này.
Bị công khai hồi tháng 2 vừa qua.
Và trong phiên biện hộ trước Quốc hội.
Ông Serrano cũng đã thừa nhận sai lầm.
Vì đã nghe cuộc gọi của Polis.
Và chia sẻ những thông tin trên.
Quốc hội Ecuador sẽ bầu chọn.
Tân chủ tịch trong những ngày tới.
Odebrecht là tâm điểm của vụ bê bối khổng lồ.
Ở tập đoàn dầu khí Petrobras của Brazil.
Gây chấn động chính trường các nước Nam Mỹ.
từ tháng ba năm hai nghìn mười bốn
Tập đoàn khổng lồ này thừa nhận.
Đã đưa hối lộ gần 790 triệu đô la Mỹ.
Cho nhiều nhân vật tại hơn 12 quốc gia.
Với mục đích tìm kiếm sự ủng hộ.
Và ưu ái của giới chức những nước này.
Trong các dự án xây dựng.
Riêng tại Ecuador, số tiền Odebrecht.
Hối lộ các quan chức đã lên tới hơn 33,5.

Một máy bay chiến đấu của Nga.
Vừa phóng thử thành công tên lửa.
Siêu thanh Kinzhan.
Vốn được Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Gọi là vũ khí lý tưởng.
Khi tiết lộ các loại vũ khí mới.
Trong thông điệp liên bang hôm 1 tháng 3.
Theo Bộ Quốc phòng Nga.
Tên lửa có độ chính xác cao Kinzhan.
Được phóng từ máy bay đánh chặn.
Siêu âm MiG 31.
Cất cánh từ một sân bay ở quân khu miền Nam.
Ở miền Tây Nam nước Nga.
Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố.
Vụ phóng diễn ra theo đúng kế hoạch.
Tên lửa siêu thanh đã nhằm.
Trúng mục tiêu giả định.
Tên lửa Kinzhan là một trong số những vũ khí.
Mà Tổng thống Nga Vladimir Putin đã công bố.
Khi đọc thông điệp liên bang 2017.
Hôm 1 tháng 3 vừa qua.
Theo ông Putin, tên lửa này bay nhanh.
Gấp 10 lần tốc độ âm thanh.
Có thể qua mặt được các hệ thống phòng không và đã.
Tên lửa Kinzhan được thiết kế.
Nhằm phá hủy các mục tiêu trên mặt đất và mặt nước.
Có thể nhằm trúng mục tiêu ở khoảng cách.
Đến hơn 2.000 km.
Và không cần xâm nhập vào khu vực phòng không của kẻ thù.
Tên lửa này được phát triển phù hợp.
Cho các máy bay MiG 31.
Nhằm hiện đại hóa loại máy bay được mệnh danh là.
Có 102 này.
Trải qua nhiều thập kỷ.
Với xung đột vũ trang bạo lực.
Và tỷ lệ thất nghiệp cao.
Hàng triệu người Iraq phải vật lộn để kiếm sống.
Với những gia đình có phụ nữ là lao động chính.
Thì tình hình thậm chí còn khó khăn hơn.
Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế.
Đã khởi xướng một chương trình hỗ trợ kinh tế.
Nhằm giúp đỡ các gia đình.
Có thu nhập thấp tại Iraq.
Thoát khỏi tình cảnh khó khăn.
Và theo đuổi những giấc mơ còn dang dở.
Sống tại thủ đô Baghdad.
Đã bắt đầu học may khoảng 4 năm trước.
Công việc này đã giúp cô gái 21 tuổi.
Sống sót qua những thời điểm.
Khó khăn nhất trong cuộc đời.
Khoảng 6 tháng trước, cô nhận được khoản trợ cấp.
Từ Hội chữ thập đỏ quốc tế ICRC.
Khoản trợ cấp đã giúp cô.
Mua một chiếc máy may mới.
Từ đó giúp cô tăng thu nhập.
Để hỗ trợ gia đình.
Sau khi ly dị, tôi trở về nhà.
Cùng cha mẹ mình và bắt đầu học may.
Chúng tôi có một chiếc máy may nhỏ.
Tôi đã học được những kỹ năng.
Căn bản đầu tiên về may.
Từ mẹ mình và các thành viên khác trong gia đình.
Làm việc cho Hội Chữ thập đỏ quốc tế.
Cho biết cô Jasmine đã truyền cảm hứng.
Cho những phụ nữ Iraq khác và.
Đáng nhận được điều tốt đẹp nhất.
Đối với một người phụ nữ đã ly hôn.
Hoặc có thể là phụ nữ nói chung.
Họ sẽ rất đau khổ và cần đến dự án này.
Bởi họ có tài năng và động lực.
Để bắt đầu lại cuộc sống.
Mục đích chính của chương trình.
Là hỗ trợ những người khó khăn.
Có thể làm việc tạo ra thu nhập.
Hơn 300.000 người trên khắp Iraq.
Đã được hưởng các lợi ích từ chương trình.
Phần lớn là các gia đình có thu nhập thấp.
Bị ảnh hưởng bởi cuộc xung đột.
Tương lai của ngành công nghiệp ô tô.
Đang được khai sáng.
để làm việc này một rõ nét hơn
Đặc biệt là tại triển lãm quốc tế.
Geneva Motor Show 2018 ở Thụy Sĩ.
Năm nay các dòng xe điện.
Thu hút được rất nhiều sự chú ý.
Với thiết kế vô cùng hiện đại và phong cách.
Đi kèm với các thông số động cơ ấn tượng.
Tại triển lãm quốc tế Geneva Motor Show 2015.
Đang diễn ra ở Thụy Sĩ.
Các nhà sản xuất ô tô xác định.
Năng lượng mới và chế độ lái tự động.
Là kim chỉ nam cho sự phát triển.
Của ngành công nghiệp này trong tương lai.
Tuy nhiên, không phải vì thế mà các dòng xe sử dụng.
Đốt trong sẽ đi vào dĩ vãng.
Ngoài ra, xe thông minh tự lái.
Cũng là một lĩnh vực hứa hẹn.
Được tập trung đầu tư trong tương lai.
Tôi nghĩ viễn cảnh cả thế giới.
Dùng xe điện là không thể tránh được.
Và hầu hết xe hơi trong 10 năm tới.
Sẽ là xe điện.
Tôi nghĩ động cơ đốt trong sẽ được dùng.
Trong các dòng xe công suất cao nhiều hơn.
Nhưng chắc chắn đây là khuôn mẫu.
Cho tương lai.
Triển lãm quốc tế Geneva Motor Show.
Năm nay được tổ chức từ ngày tám tháng 3.
Và dự kiến sẽ bế mạc vào ngày 18 tháng 3 tới.
Triển lãm thu hút được hơn 180 nhà sản xuất.
Xe hơi trên toàn thế giới.
Và ước tính thu hút được hơn 700.000 người đến dự.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin.
Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.